Sân chung, diện tích sinh hoạt cộng đồng là một phần không thể thiếu trong đời sống dân cư ở các khu đô thị ở Hà Nội.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, trong khi thành phố đang thiếu rất nhiều diện tích dành cho các sân chơi, không gian sinh hoạt cộng đồng.
Thì tại nhiều khu trung cư, khu đô thị, khoảng không gian chung vốn là nơi vui chơi cho trẻ em, nơi sinh hoạt cộng đồng của người dân.
Thì nay bỗng lại biến thành những bãi trông giữ xe trái phép, những nơi bán hàng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Tại nhiều khu đô thị, nhà chung cư trong địa bàn thành phố Hà Nội, những khoảng không gian chật hẹp giữa các tòa nhà vốn là sân chơi chung.
Là nơi sinh hoạt cộng đồng cho người dân sinh sống xung quanh, bỗng dưng lại trở thành những bãi trông xe chật kín ô tô, xe máy.
Thậm chí những quán nước, hàng quán cũng mọc lên ngay trên chính những phần đất được cho là nơi sinh hoạt cộng đồng của người dân.
Để rồi những khoảng đất vốn đã chật hẹp.
Càng không còn diện tích.
Điều này không chỉ đơn thuần gây ra sự bức xúc đối với những người dân sinh sống ở những khu chung cư, đô thị.
Mà còn đem đến rất nhiều những hậu quả không thể lường trước.
Phải kể đến đầu tiên là sự an toàn cho những người cao tuổi và các cháu nhỏ.
Như vậy thì để cho trẻ con không chơi được mà nó lại phải ra đường thì hậu quả nó không tốt.
Tốt nhất là phải để cho các cháu có điều kiện.
Chơi ở trong sân cho nó đảm bảo an toàn.
Bây giờ ở ngoài đường xe cộ rất nhiều.
Thứ nhất là cái bãi gửi xe là nó không an toàn.
Vì sao? Nhưng nó có cháy nổ thì sao?
Hay là các cụ già đấy cũng không thể đi lại ở chỗ đấy được.
Còn xe nó đi qua đi lại đấy, còn các cụ già, các cụ trẻ em nhỡ nó đâm vào thì sao?
Còn hậu quả là nếu các em trẻ em không có chỗ nào để chơi.
Thì bắt buộc phải chơi ra ngoài đường.
Mà chơi ở ngoài đường thì nó xe cộ đi lại thế thì không thể nào mà nó gọi là an toàn được.
Ngoài ra, việc lấn chiếm sử dụng khoảng sân chung để làm bãi gửi xe.
Hàng quán cũng gây nên tắc nghẽn giao thông.
Cụ thể trong trường hợp có cháy nổ, các xe cứu hỏa cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Trong việc tiếp cận chữa cháy kịp thời.
Tôi thì tôi nghĩ là cái việc mà sử dụng sân chung cư để làm chỗ để xe là rất là nguy hiểm.
Thứ nhất là trẻ em thì không có chỗ chơi, người già không có chỗ đi lại để thư giãn.
Thứ hai là việc mà để.
Xe xung quanh khu chung cư sẽ làm cho tắc nghẽn giao thông.
Ví dụ chẳng may mà có hỏa hoạn thì sẽ rất là khó để cho cơ quan chức năng tiếp cận lại để cứu hỏa.
Rõ ràng diện tích sinh hoạt cộng đồng chung ở các khu trung cư, khu đô thị ngày càng bị thu hẹp lại.
Bởi sự ích kỷ, thiếu ý thức của một số người và cả từ lợi ích kinh tế mà việc lấn chiếm đem lại.
Điều này không những gây nên sự mất mỹ quan đô thị.
Bức xúc của người dân mà còn tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ mất an toàn.
Kinh nghiệm nhiều nơi cho thấy, để giải quyết được tình trạng này, cần có sự vào cuộc mạnh mẽ của chính quyền cơ sở.